Theo thống kê, Hà Nội hiện có hơn 5.900 di tích, trong đó có 2.435 di tích đã được xếp hạng, gồm nhiều chủng loại như thành cổ, đình, đền, chùa, di chỉ khảo cổ.
Với số lượng di tích lớn như vậy, việc bảo tồn, phát huy giá trị là một nhiệm vụ rất nặng nề đối với Đảng bộ, chính quyền nhân dân thủ đô.
Nhận thức rõ điều này, Thành ủy đã ban hành chương trình số 04 về phát triển văn hóa xã hội.
Xây dựng người Hà Nội thanh lịch, văn minh.
Trong đó, bảo tồn phát huy giá trị di tích di sản là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Để khẳng định bản thân, thực hiện lời Bác Hồ dạy, tàn nhưng không phế.
Để giúp ích cho gia đình, xã hội, thủ đô và đất nước.
Khi mà tôi nhận được lời mời là đại sứ thiện chí của chương trình Niềm tin và Ánh sáng.
Thì tôi thực sự rất là băn khoăn, bởi vì là đối với tôi thì nó không chỉ là một cái lời đồng ý.
Mà đó còn là một cái trách nhiệm làm thế nào đó để có thể lan tỏa được ý nghĩa của chương trình.
Để cho những người bị khiếm thị người ta có thể hòa nhập được với cộng đồng.
Và đặc biệt là những người như chúng ta là những người mà đang được hưởng ánh sáng.
Thì chúng ta sẽ làm gì để cho những cái người đang bị khiếm thị người ta thấy lạc quan hơn?
Và cũng từ người khiếm thị thì ta cũng soi ngược lại bản thân.
Để có một cái ý chí phấn đấu trong cuộc sống nhiều hơn.
Hiện toàn thành phố có hơn 11.000 người khiếm thị.
Trong đó có hơn 8.000 người sinh hoạt trong các hội, chi hội người mù.
Những năm qua, các cấp hội người mù đã tạo điều kiện cho hơn 50% số hội viên.
Được tiếp cận với nguồn vốn ưu đãi, hơn 50% số hội viên trong độ tuổi lao động được học nghề.
Đời sống tinh thần của người khiếm thị cũng được quan tâm.
Những lớp học chữ nổi được mở thường xuyên, tạo điều kiện cho hội viên nâng cao kiến thức, kỹ năng.
Nhờ các giải pháp hỗ trợ đúng hướng, nhiều hội viên không những đã nỗ lực vươn lên ổn định cuộc sống.
Mà còn tạo sinh kế cho nhiều người cùng hoàn cảnh.
Đến nay so với các tỉnh thành trên cả nước.
Tỷ lệ hội viên trong diện nghèo của thành phố Hà Nội chỉ chiếm 4,1%.
Có thể thấy hiện nay, người khiếm thị không phải là người chỉ biết nhận sự giúp đỡ của xã hội.
Mà trên thực tế họ đã thực sự là những người tích cực xây dựng Đảng, chính quyền.
Tham gia đầy đủ, bình đẳng vào các phong trào thi đua yêu nước tại địa phương.
Hiện nay chúng ta đã có rất là nhiều cơ sở để giúp đỡ người mù.
Để họ có ví dụ như là dạy nghề cho họ để họ có thể hòa nhập trong cuộc sống.
Và cũng rất nhiều người mù đã lập gia đình, có con cái.
Thế thì đó cũng là một trong những cái giá trị nhân văn của người Việt chúng ta.
Và tôi mong là cái chương trình này nó sẽ lan tỏa trong cộng đồng.
Và càng nhiều người để chú ý đến những cái người mà kém may mắn hơn chúng ta.
Và bản thân họ thì cũng đã là người rất là dũng cảm.
Dù họ khiếm khuyết nhưng mà tôi thấy rằng nhiều người là họ cũng có thể.

Họ bằng cái bàn tay và khối óc.
Tôi được biết rằng là trong những người mà bị khiếm thị.
Thì họ không chỉ là giúp ích cho chị, họ tự đứng vững đối với bản thân họ.
Mà họ còn hỗ trợ cho rất là nhiều những người mà đang giống như họ.
Có công ăn việc làm, rồi họ mạnh mẽ hơn trong cuộc sống.
Thì tôi đánh giá cho rằng là họ chính là cái nguồn cảm hứng.
Không chỉ là cho những người giống như họ mà họ chính là nguồn cảm hứng cho chúng tôi.
Để cho chúng tôi thấy rằng là cuộc đời này mình thật là may mắn.
Số hội viên trẻ mà có việc làm mà cũng như là học tập.
Học tập để mà tìm kiếm việc làm thì cũng phải nói rằng là.
Hiện nay chúng tôi đã có những hội viên có trình độ học cao học.
Rồi là thạc sĩ, rồi là có trình độ đại học.
Số hội viên được xóa mù chữ nổi là tỷ lệ đạt rất là cao.
Để tiếp tục tạo giá đỡ cho người khiếm thị vươn lên.
Trong báo cáo tổng kết 30 năm thực hiện chỉ thị 51.
Thành ủy Hà Nội đã yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, tổ chức chính trị, xã hội, đoàn thể tăng cường lãnh đạo, định hướng cho các cấp hội người mù trên địa bàn hoạt động hiệu quả.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cần trợ giúp người khiếm thị về vốn, kỹ năng, kiến thức, hỗ trợ việc làm, khuyến khích người khiếm thị khởi nghiệp.
Có thể thấy, mọi giải pháp giúp đỡ các cấp hội người mù của thành phố Hà Nội luôn hướng tới mục tiêu xuyên suốt là nâng cao đời sống vật chất, tinh thần cho người khiếm thị, tạo môi trường thuận lợi cho họ vượt lên hoàn cảnh.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.